Tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức hội nghị trực tuyến triển khai công tác phòng chống dịch bệnh, công tác tiêm chủng và an toàn tiêm chủng năm 2019.
Với 63 điểm cầu tại các tỉnh, thành phố và gần 700 điểm cầu quận, huyện, thị xã.
Mười chín, xác định công tác phòng chống dịch bệnh tiếp tục là nhiệm vụ trọng tâm.
Bộ Y tế đã ban hành kế hoạch phòng chống dịch bệnh ngay từ đầu năm.
Việc chỉ đạo và quản lý công tác tiêm chủng có nhiều đổi mới.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh vẫn còn nhiều nguy cơ gia tăng tại nhiều nước trên thế giới.
Tại Việt Nam, thời gian qua hầu hết các dịch bệnh nguy hiểm mới nổi đã được ngăn chặn.
Không ghi nhận các trường hợp bệnh xâm nhập vào Việt Nam.
Các bệnh dịch lưu hành trong nước được khống chế và kiểm soát.
Trong khi đó, tiêm chủng chính là một trong những biện pháp quan trọng nhất để dự phòng các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Hội nghị đã cập nhật hướng dẫn về các biện pháp chuyên môn, kỹ thuật cụ thể cho các tuyến tỉnh, huyện, xã.
Để chủ động phòng chống dịch bệnh trong thời gian tới, nhất là những tháng cuối năm.